Thưa quý vị, sáng nay tại Sóc Trăng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự lễ tổng kết công tác vận động hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương và lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Thực hiện chủ trương giảm nghèo, cả nước chung tay vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau.
Lãnh đạo Bộ Công an đã vận động hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng với tổng kinh phí trên 60 tỷ đồng.
Mẫu nhà được Bộ Công an phê duyệt trên cơ sở mẫu thiết kế cơ bản đã thống nhất với Bộ Xây dựng và Sở Xây dựng tỉnh Sóc Trăng.
Kinh phí do Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tỉnh Sóc Trăng đã huy động nguồn lực đóng góp ngày công lao động từ gia đình, cộng đồng, lực lượng vũ trang, đoàn viên, hội viên, thanh niên xung kích tình nguyện tham gia hỗ trợ vận chuyển nguyên vật liệu xây dựng nhà ở tại các nơi điều kiện đi lại khó khăn.
Sau thời gian tích cực triển khai, 1.200 căn nhà được hoàn thành đúng tiến độ và bàn giao cho người nghèo, khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Việc triển khai chương trình chung tay xây dựng nhà ở cho người nghèo.
Người có khó khăn về nhà ở từ nguồn vận động của Bộ Công an và Công an tỉnh Sóc Trăng không chỉ thể hiện sự chung tay của lực lượng công an cùng với địa phương thực hiện hiệu quả công tác an sinh xã hội theo chủ trương của Đảng, Nhà nước, mà còn củng cố niềm tin vững chắc của nhân dân đối với lực lượng công an, góp phần xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Đây là một chương trình hết sức ý nghĩa, thiết thực.
Và là nguồn động viên.
Tinh thần to lớn để các hộ nghèo tiếp tục vượt khó, ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Sóc Trăng xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã quan tâm chỉ đạo và đồng hành cùng với địa phương trong suốt thời gian qua.
Đồng thời, xin nhiệt liệt hoan nghênh và ghi nhận những tấm lòng nhân ái.